Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng đã có một số đối tượng lén lút đổ trộm phế thải công nghiệp.
Có tính chất nguy hại vào trong khu di tích.
Hành động này không chỉ ảnh hưởng đến cảnh quan, gây ô nhiễm môi trường.
Mà còn là nguyên nhân gây cháy rừng và ảnh hưởng đến chốn linh thiêng ở nơi đây.
Tại các khu vực rừng quốc gia Đền Hùng, nơi tiếp giáp với huyện Phù Ninh và thành phố Việt Trì.
Đã xuất hiện một số bãi rác thải như thế này.
Các đối tượng chuyên chở rác thải công nghiệp như phế thải vải may.
thậm chí là các chất thải sinh hoạt đến đổ tại khu vực này và đốt, gây nguy cơ cháy rừng rất cao. Nay thấy có hiện tượng này thì đơn vị đã báo cáo về khu di tích là cơ quan của chúng tôi, hai nữa là báo cáo sang bên đồn và báo cáo về chỗ phòng cảnh sát môi trường để các anh có cơ quan chức năng lên để xem xét tình hình sự việc đã đổ trộm phế thải.
Lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã đổ trộm một lượng lớn rác thải.
Bao gồm cả rác thải công nghiệp và rác thải sinh hoạt.
Những đống chất thải vương vãi ngay rìa rừng.
Không những thế, rác thải còn bị các đối tượng tẩm xăng đốt.
Khiến nhiều cây tại vạt rừng quốc gia Đền Hùng bị cháy xém.
Có thể nói là tức là mà hành động là cố ý, cố tình đổ rác thải vào khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Đổ rác thải vào mộ tổ.
Của cả nước, mà rác thải này là rác thải nguy hại.
Thế nên vì vậy là tức là tôi đề nghị các cấp có thẩm quyền.
Đề nghị Công an môi trường tỉnh Phú Thọ làm dứt điểm.
Để sau này sẽ không có cái hình thức tái diễn như thế này nữa.
Việc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng bị đổ trộm rác thải.
Là sự việc rất nghiêm trọng.
Người dân và dư luận mong các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Thọ.
Khẩn trương vào cuộc để điều tra xử lý nghiêm.
Các đối tượng đã có hành vi trên.